Ubnd tp Hcm vừa có văn bản chỉ đạo các sở ngành, Ubnd quận huyện về việc triển khai chỉ thị số 32 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc đẩy mạnh triển khai thi hành luật quản lý sử dụng tài sản công.
Ủy ban nhân dân tp Hcm chỉ đạo thực hiện nghiêm túc, hiệu quả các quy định pháp luật về quản lý, sử dụng tài sản công trong các cơ quan, đơn vị trực thuộc.
Tổ chức quản lý, sử dụng, xử lý tài sản công được giao theo đúng quy định của pháp luật, công khai minh bạch.
Về xác định giá trị tài sản, khi thực hiện chuyển đơn vị sự nghiệp công lập thành công ty cổ phần, giao thủ trưởng các đơn vị sự nghiệp công lập.
Căn cứ các quy định pháp luật, phối hợp với các cơ quan đơn vị, tổ chức có liên quan để thực hiện xác định giá trị tài sản, xử lý tài sản đúng quy định pháp luật hiện hành.
Về việc sắp xếp lại xử lý tài sản công, Ủy ban Nhân dân thành phố giao Sở Tài chính phối hợp với các cơ quan, tổ chức, đơn vị.
Thực hiện việc sắp xếp, xử lý tài sản công theo đúng tiêu chuẩn, định mức đã được ban hành và quy định của pháp luật có liên quan.